Bộ Ngoại giao Việt Nam phối hợp với Đại sứ quán Anh tại Việt Nam tổ chức lễ khởi động bảo vệ tương lai đồng bằng.
Trong đó Vương quốc Anh cam kết tài trợ 2 triệu bảng Anh để bảo vệ tương lai đồng bằng sông Hồng và sông Mekong của Việt Nam.
Tới dự lễ khởi động có đại diện Đại sứ quán Anh tại Việt Nam cùng các ban bộ ngành và đại diện các cơ quan chính phủ.
Từ các tỉnh thành ở đồng bằng sông Hồng và sông Mekong.
Việt Nam hiện đang được xác định là một trong những quốc gia chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của biến đổi khí hậu.
Trong đó đồng bằng sông Hồng và sông Mekong là những hệ thống sinh thái xã hội và là nguồn năng lượng chủ chốt.
Tuy nhiên, đồng bằng và sinh kế của người dân địa phương đang phải đối mặt với những đe dọa lớn từ sự khai thác của con người và suy thoái môi trường.
Đồng bằng sông Mekong đang được đánh giá là dễ lũ lụt, gây ảnh hưởng tới 7 triệu người.
Diện tích Việt Nam được dự đoán là sẽ không sử dụng được vào năm 2100 do nước biển dâng.
Khi rủi ro tăng lên, nhu cầu về các chiến lược phát triển bền vững tại địa phương.
Dựa trên kiến thức bản địa trở nên cấp thiết hơn bao giờ hết.
Trong bối cảnh này, dự án nghiên cứu đồng bằng do Đại học Newcastle chủ trì kéo dài 5 năm.
Được Quỹ Nghiên cứu Thách thức Toàn cầu của Vương quốc Anh tài trợ thông qua Hội đồng Nghiên cứu Đổi mới sáng tạo của Anh.
Tại Việt Nam, dự án được triển khai tại đồng bằng sông Hồng và sông Mekong với sự tham gia của 6 tổ chức thành viên.
Tổng mức tài trợ tương đương khoảng 2 triệu bảng Anh.